chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao kết quả đạt được của Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực trong nước còn nhiều khó khăn, thách thức.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm cũng yêu cầu Đà Nẵng cần triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Đưa ra kiến nghị đề xuất để tiếp tục thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt trong năm 2022.
Tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu các bộ ngành tiếp tục tập trung tháo gỡ.
Trên 32 kiến nghị đề xuất của thành phố Đà Nẵng đã được các bộ ngành trả lời.
Tại hai phiên làm việc trước đó nhưng chưa có kết quả cuối cùng.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành cần đưa ra thời gian, lộ trình cụ thể.
Để giải quyết dứt điểm vấn đề.
Bên cạnh đó, Đại tướng Tô Lâm cũng khuyến khích các bộ ngành có những ý kiến.
Kinh nghiệm, cách làm mới để giúp Đà Nẵng tháo gỡ, tạo đà phát triển về mọi mặt.
Trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác Chính phủ còn tiếp nhận thêm hai ý kiến mới.
Và một số kiến nghị liên quan đến đất đai tồn tại từ lâu.
Đây là rào cản đối với sự phát triển của thành phố.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thanh tra Chính phủ tiếp tục phối hợp giải quyết.
Đối với những nội dung kiến nghị vượt quá thẩm quyền, đoàn công tác sẽ báo cáo.
Trình chính phủ chỉ đạo giải quyết.
Thưa quý vị, sáng nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Công tác nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân năm 2023.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2023, các nhà nghỉ dưỡng đã thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị về đón tiếp.
Phục vụ cán bộ chiến sĩ đi nghỉ dưỡng, đi công tác, hội nghị, hội thảo, tập huấn.
Các đoàn khách trong nước và quốc tế của Bộ Công an với tổng số 199.522 lượt phòng.
Với tổng số 420.330 lượt giường cho cán bộ chiến sĩ có tiêu chuẩn đi nghỉ dưỡng.
Đi công tác và đón tiếp phục vụ khách đối ngoại.
Tại hội nghị, lãnh đạo một số nhà khách, nhà nghỉ dưỡng đã tham luận.
Nêu bật những kết quả đạt được cũng như những khó khăn vướng mắc.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định.
Nghỉ dưỡng là chế độ đãi ngộ đặc biệt của ngành công an đối với các cán bộ chiến sĩ.
Sau thời gian làm việc vất vả nhằm phục hồi, nâng cao sức khỏe, động viên.
Khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xuất phát từ tầm quan trọng của công tác nghỉ dưỡng trong những năm qua.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Luôn đặc biệt quan tâm chỉ đạo công tác nghỉ dưỡng.
Từ đó, chất lượng công tác nghỉ dưỡng ngày càng được nâng cao.
Góp phần vào thắng lợi chung của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Dịp này, Bộ Công an đã trao bằng khen tặng 4 tập thể và 10 cá nhân.
Cục Hậu cần trao giấy khen tặng 15 tập thể, 35 cá nhân.
Đã có những thành tích cao trong công tác nghỉ dưỡng năm 2023.
Trong sáng nay tại khuôn viên công an xã Tân Hòa, thị xã Phú Mỹ.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ khởi công xây dựng 36 trụ sở làm việc công an xã trên địa bàn tỉnh.
Dự buổi lễ và phát biểu chỉ đạo có Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của Đảng ủy.
Ban giám đốc và các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có tinh thần chủ động trách nhiệm trong việc tham mưu, đề xuất lãnh đạo bộ.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Và với chính quyền địa phương đề xuất các giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc một cách kịp thời.
Hiệu quả nhất để triển khai có hiệu quả, hoàn thiện các thủ tục đầu tư xây dựng.
Và tổ chức lễ khởi công xây dựng 36 trụ sở công an xã trên địa bàn tỉnh.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, dự án xây dựng 36 trụ sở công an xã được phê duyệt.
Và cấp kinh phí với tổng mức đầu tư hơn 214 tỷ đồng đã thể hiện sự quan tâm hỗ trợ.
Tạo điều kiện của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh và tinh thần cố gắng nỗ lực.
Tập trung hoàn thành nhiệm vụ của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để việc triển khai thực hiện dự án bảo đảm an toàn chất lượng và hoàn thành trong năm 2024.
Theo đúng tiến độ đề ra, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Kế hoạch và Tài chính.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại tiếp tục phối hợp với chủ đầu tư và các đơn vị liên quan. Vị trí lãnh đạo Bộ Công an xin
Thực hiện dự án bám sát các quy định quy trình kỹ thuật đã đề ra, tiếp tục phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các cơ quan ban ngành, cấp ủy chính quyền các địa phương của tỉnh kịp thời hỗ trợ, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Về cơ chế chính sách để tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình triển khai thực hiện dự án.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban liên lạc cựu chuyên gia Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ ba, nhiệm kỳ.
Tại đại hội, các đại biểu đã nghe báo cáo về hoạt động của Ban liên lạc trong nhiệm kỳ qua, cùng với đó là phương hướng công tác nhiệm kỳ 3 giai đoạn.
Trong thời gian tới, Ban liên lạc sẽ tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, đặc biệt trong công tác duy trì liên lạc.
Chia sẻ thông tin giữa các thành viên, tổ chức nhiều hơn các chương trình hoạt động của ban liên lạc, góp phần kết nối, chia sẻ và giúp đỡ lẫn nhau giữa các thành viên.
Phát huy hơn nữa vai trò của các cá nhân trong các mặt công tác xã hội, góp phần vào công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Cùng với đó tiếp tục mở rộng kết nối với các cán bộ, cựu chuyên gia Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia chưa tham gia ban liên lạc.
Tổ chức các hoạt động về nguồn thăm lại chiến trường xưa tại Campuchia. Thưa quý vị, 4 xe.
Khi đối mặt với đám cháy, nhưng cũng rất đỗi tự hào khi có thể cứu sống được người dân. Mời quý vị hãy cùng gặp gỡ những cán bộ chiến sĩ ấy trong phóng sự sau đây.
Khi mà chúng tôi nhận tin báo cháy từ Trung tâm điều hành chỉ huy chữa cháy 14, tôi nhanh chóng là huy động cán bộ chiến sĩ và hai xe chữa cháy là di chuyển đến hiện trường. Tôi yêu cầu là tổ thông tin là phải xác định được cái khu vực mà trụ nước chữa cháy thành phố gần nhất tại cái điểm cháy. Thì lúc đấy là chúng tôi xác định là cái khu vực lấy nước thuận lợi là trên mặt phố Minh Khai. Thì sau khi đến thì tôi cho thành lập các tổ công tác, trong đấy là phối